Tại An Giang vào khoảng 23 h ngày 7 tháng 4, lực lượng cảnh sát 113 phối hợp cùng với lực lượng đặc nhiệm công an thành phố Long Xuyên.
Đã khống chế thành công đối tượng Ngô Minh Tuấn sinh năm 1987, trú tại huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Có biểu hiện ngáo đá đòi đốt cây xăng trên địa bàn phường Mỹ Long.
Theo thông tin ban đầu vào thời điểm trên, Ngô Minh Tuấn đến cây xăng Mỹ Long thuộc phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Gọi điện thoại nên bị nhân viên cây xăng nhắc nhở.
Tuấn đi vào cây xăng ngồi, một tay cầm dao và vòi bơm xăng, tay còn lại cầm bật lửa dọa đốt cây xăng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát 113 đã có mặt kịp thời, phối hợp cùng với lực lượng đặc nhiệm và công an địa phương.
Khống chế bắt giữ đối tượng bàn giao cho công an phường Mỹ Long.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận bắt đầu sử dụng ma túy từ tháng 1 năm 2011 tới nay.
Và test thử nhanh, Tuấn dương tính với methamphetamine.
Liên quan tới vụ việc nhiều người dân phải điều trị phơi nhiễm HIV do một nam thanh niên dùng vật sắc nhọn tấn công.
Tại khu vực phường 1 quận 5.
Sau khi điều tra truy xét vào chiều ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã tiến hành tạm giữ đối tượng Châu Kiều Bình Huy.
Sinh năm 1989, ngụ tại phường 12 quận 6 để điều tra làm rõ.
Châu Kiều Bình Huy là đối tượng đã từng có tiền án về tội trộm cắp và tiền sự cai nghiện ma túy.
Quá trình kiểm tra nhà đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều vật kim loại dạng xoắn nhọn, đinh ốc.
Bằng kim loại, thanh kim loại, kềm cắt móng tay, chìa khóa xe có đầu nhọn.
Đối tượng cũng khai nhận thực hiện ít nhất 6 vụ dùng vật nhọn tấn công gây thương tích cho người đi đường.
Hiện công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với bệnh viện Bệnh nhiệt đới xác minh thêm nạn nhân.
Đồng thời giám định tâm thần đối với đối tượng Huy để phục vụ điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Lít dầu gội, 1.000 lít dung dịch tẩy rửa, tất cả đều không có nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lào Cai phối hợp với đội quản lý thị trường số 7.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Chủ số hàng trên là Hoàng Ngọc Hải, sinh năm 1986, có địa chỉ thường trú tại thôn 3.
Xã Quảng Thắng, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Giá trị số hàng hóa trên ước tính trên 50 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc của lô hàng.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại Cao Bằng, tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát giao thông phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Cũng vừa phát hiện một xe tải chở gần 2,5 tấn dược liệu không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Vũ Văn Trình.
Khai nhận toàn bộ số hàng 50 bao thuốc bắc được ông mua của người dân ở xã Đức Long, huyện Thạch An.
Với số lượng gần 2,5 tấn, không có giấy tờ gì, mục đích lấy về để làm thuốc bán.
Tuy nhiên qua kiểm tra, rất nhiều các vị thuốc đã bị mốc và biến màu, có mùi của thuốc.
Nếu sử dụng thì người sẽ ảnh hưởng tới sức khỏe rất lớn.
Sáng nay trên địa bàn huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai và trên địa bàn huyện Lục Yên của tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra một trận rông lốc kèm theo mưa.
Lớn gây nhiều thiệt hại về nhà ở, trường học, hoa màu, cây trồng.
Trận mưa lớn kèm theo gió lốc đã xảy ra trên địa bàn huyện Bắc Hà của tỉnh Lào Cai.
Khiến 242 hộ dân bị thiệt hại, trong đó hai hộ dân bị sập đổ và 13 hộ bị tốc mái hoàn toàn.
Hai trường học, một số nhà văn hóa thôn bị thiệt hại về mái và một số trang thiết bị đồ dùng dạy học.
Ngoài ra mưa bão cũng còn làm ảnh hưởng tới 60 hectare cây ăn quả và khiến một người bị thương.
Ước tổng giá trị thiệt hại khoảng trên 4,5 tỷ đồng.
Còn tại Lục Yên, Yên Bái, dông lốc kèm theo mưa lớn đã làm sập đổ hoàn toàn 3 nhà ở của người dân.
Liên quan đến vụ gian lận trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại tỉnh Hà Giang.
Công an tỉnh Hà Giang cho biết là vào ngày hôm nay, cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Áp dụng các biện pháp ngăn chặn bằng hình thức cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ba bị can trong vụ án để tiếp tục điều tra làm rõ.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Triệu Thị Chính sinh năm 1968 là Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Phó Chủ tịch Hội đồng, trưởng ban chấm thi của Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tỉnh Hà Giang.
Là người trực tiếp điều hành tổ xử lý bài thi trắc nghiệm, bị khởi tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Phạm Văn Khuông sinh năm 1959 là Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Và Lê Thị Dung sinh năm 1969 là Phó đội trưởng Phòng Bảo vệ Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Hà Giang.
Cùng bị khởi tố về hành vi lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Trước đó vào ngày 19 tháng 7 năm 2018, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra vào tháng 7 năm 2018.
Tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Khởi tố bắt tạm giam hai bị can là Vũ Trọng Lương và Nguyễn Thanh Hoài.
Tiếp sau đây là cụm tin vắn đáng chú ý.
Ngày 6 tháng 4, tại khu vực bản Nà Ớt, xã Nà Ớt, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Mai Sơn phát hiện bắt quả tang hai đối tượng Trương Văn Hải, chú tại tỉnh Đắk Lắk.
Và Nguyễn Thái Bình, chú tại tỉnh Đắk Nông.
Vật chứng thu giữ là 5,8 kg ma túy đá, 200 viên ma túy tổng hợp.
nhựa thuốc viện cùng một số vật chứng liên quan khác.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an khám xét khẩn cấp, bắt giữ đối tượng Ngô Vi Lương và Lò Văn Huân.
Cùng chú tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La, thu giữ 170 viên ma túy tổng hợp và 100 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới về bán kiếm lời.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Còn tại thị xã Sa Mạc Khi, tỉnh Atapu, Lào, chiều qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum phối hợp với lực lượng chức năng nước Lào.
Bắt quả tang hai đối tượng Thạo Choi, 60 tuổi, trú tại bản Nọng Nho, huyện Sỏng Khon, tỉnh Savannakhet, Lào.
Và Nang Mỹ, 20 tuổi, trú tại bản Nọng Vặt, huyện Sỏng Khon, đang trên đường vận chuyển ma túy về Việt Nam tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ là 39.400 viên ma túy tổng hợp, một xe ô tô mang biển kiểm soát Lào, ba điện thoại di động cùng nhiều vật chứng liên quan.
Hiện lực lượng chức năng đã hoàn thành thủ tục bàn giao người, tăng vật cho công an tỉnh Atapu Lào để tiếp tục điều tra xử lý.
Tại An Giang vào khoảng 23 h ngày 7 tháng 4, lực lượng cảnh sát 113 phối hợp cùng lực lượng đặc nhiệm công an thành phố Long Xuyên.
Đã khống chế thành công đối tượng Ngô Minh Tuấn sinh năm 1987, trú tại huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Có biểu hiện ngáo đá, đòi đốt cây xăng trên địa bàn phường Mỹ Long.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, Ngô Minh Tuấn đến cây xăng Mỹ Long thuộc phường Mỹ Long.
Thành phố Long Xuyên gọi điện thoại nên đã bị nhân viên cây xăng nhắc nhở.
Tuấn vào cây xăng ngồi, một tay cầm dao và vòi bơm xăng, tay còn lại cầm bật lửa dọa đốt cây xăng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát 113 đã có mặt kịp thời phối hợp cùng lực lượng đặc nhiệm và công an địa phương.
Tiến hành vận động thuyết phục, lợi dụng sự sơ hở của đối tượng.
Lực lượng đã kịp thời khống chế, bắt giữ đối tượng và bàn giao cho công an phường Mỹ Long.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là bắt đầu sử dụng ma túy từ tháng 1 năm 2011 cho đến nay.
Tiến hành kiểm tra nhanh, Tuấn dương tính với methamphetamine.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng phối hợp điều tra xác minh làm rõ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La.
Vừa bắt giữ khẩn cấp hai đối tượng về hành vi mua bán người.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Lò Thị Thuận.
Tên gọi khác là Lù Thị Thuận, trú tại bản Nà Phạ, xã Mường Kim, huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Và Lù Thị Xín trú tại bản Tính Mé, xã Mường Giôn, huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La.
Về hành vi mua bán người đưa sang Trung Quốc vào ngày 31 tháng 3 năm 2000.
Nạn nhân là cháu Lò Thị Nguyên sinh năm 2002 tại bản Hủy Tèo, xã Mường Giôn, huyện Quỳnh Nhai.
Lực lượng công an đã thu giữ số tiền là 56 triệu đồng và hiện công an huyện Quỳnh Nhai.
Đang hoàn tất thủ tục để khởi tố vụ án, khởi tố bị can, đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Vào ngày hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với lực lượng chức năng.
Đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra truy bắt nhóm đối tượng đã đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ sáng ngày hôm nay, khi gia đình ông Lê Quốc Đạt ngủ dậy.
thì phát hiện mất nhiều tài sản có trị giá gần 100 triệu đồng.
Và qua công tác khám nghiệm hiện trường, lực lượng.
Thành phố Biên Hòa nhận định là vào thời gian trên có hai đối tượng đã đột nhập vào nhà ông Đạt.
Bằng cách là leo qua tường rào, sau đó dùng công cụ phá khóa cửa chính, đột nhập vào nhà để trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Biên Hòa cũng cho biết là các đối tượng thực hiện vụ trộm này hết sức manh động, liều lĩnh và chuyên nghiệp.
Trước khi nổ máy tẩu thoát thì các đối tượng đã cắt hết tất cả các thiết bị chống trộm gắn tại xe máy. Xin được chuyển sang những thông tin khác. Vào sáng ngày hôm nay trên địa bàn huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai đã xảy ra một trận giông.

Một số nhà văn hóa thôn bị thiệt hại về mái và một số trang thiết bị đồ dùng dạy học.
Ngoài ra mưa bão còn làm ảnh hưởng tới 60 hectare cây ăn quả và khiến một người bị thương phải điều trị tại bệnh viện đa khoa.
Ước tổng giá trị thiệt hại khoảng trên 4,5 tỷ đồng.
Và ngay sau khi mưa lốc gây ra thiệt hại, Ban chỉ huy phòng chống lụt bão của huyện đã phối hợp cùng với cấp ủy chính quyền các địa phương.
Tiến hành kiểm tra thực tế, nắm bắt tình hình, thống kê thiệt hại, động viên chia sẻ với các hộ dân.
Thế nhưng trong thời gian gần đây thì liên tục xảy ra các vụ việc bạo hành xâm hại trẻ em khiến cho dư luận bức xúc.
Nhất là đối với những người đang làm cha làm mẹ.
Tuy nhiên, khi phát hiện con có dấu hiệu bị xâm hại bạo hành thì rất nhiều phụ huynh còn tỏ ra lúng túng trong việc đưa ra hướng giải quyết.
Phản ứng không đúng sẽ vô tình đẩy cho trẻ đến những tổn thương tâm lý nặng nề hơn nữa.
Đồng thời bằng chứng pháp lý nếu có cũng có thể bị xóa dấu vết.
Có những cái sang chấn về tâm lý và cái việc mà hỗ trợ càng sớm càng thì điều đấy càng tốt, càng giảm thiểu đi được cái tổn thương về tâm lý cho trẻ. Cả các cha mẹ của các em lẫn cả một số các cán bộ địa phương thì họ nhìn nhận vào cái tổn thương về thể chất của trẻ khi mà được hồi phục thì họ nghĩ rằng là như vậy là hồi phục cả về tâm lý, tức là hồi phục toàn diện.
Nhưng trên thực tế thì có những trường hợp chúng tôi có cơ hội để tiếp cận, trò chuyện, đánh giá lại thì các em vẫn còn có những tổn thương mà không được giải quyết.
Đánh giá mức độ tổn thương, chia sẻ và ổn định lại tâm lý của trẻ là điều mà các bậc phụ huynh cần đặc biệt ưu tiên.
Trực tiếp hỗ trợ can thiệp hơn 800 trường hợp đã gọi điện đến Tổng đài Bảo vệ trẻ em quốc gia 111 trong năm 2019.
Các chuyên gia tâm lý, các cán bộ làm công tác bảo vệ trẻ em nhận thấy.
Việc can thiệp sớm đối với các trường hợp bị bạo hành, xâm hại sẽ giảm thiểu tối đa những sang chấn tâm lý về sau cho trẻ.
Trong giai đoạn này, gia đình có thể tìm đến các cơ quan bảo vệ trẻ em để hỗ trợ can thiệp tư vấn sớm.
Tránh việc kéo dài hay can thiệp sau khi đã có kết luận của cơ quan điều tra, nhất là đối với các vụ việc liên quan đến xâm hại.
Trong nhiều trường hợp là khó để tiếp cận được với trẻ em vì liên quan đến rằng một số địa phương vẫn còn đang coi như là nói rằng là phụ thuộc vào cái kết quả điều tra của cơ quan công an.
Tuy nhiên cái này là những cái nhận thức nó chưa được đúng đắn. Ví dụ như trẻ em mà bị xâm hại ở trường học.
Cái việc cơ quan công an làm, còn cái việc mà bên ngành lao động đấy, chúng tôi vào để chúng tôi đánh giá mức độ tổn hại tâm lý thì không thể một cái cơ quan nào đấy, có thể cản trở cái việc đó của chúng tôi được.
Đặc biệt là sau khi mà luật ra đời đã quy định rất là rõ.
Có một thực tế là nhiều bậc phụ huynh khá lung túng khi biết con mình là nạn nhân của các vụ bạo hành xâm hại.
Trong đó có không ít người chọn cách im lặng vì muốn bảo vệ con trước dư luận.
Tuy nhiên, việc trình báo với các cơ quan chức năng càng chậm trễ thì quá trình thu thập, xử lý, giải quyết vụ việc càng khó khăn.
Các vị phụ huynh nên bình tĩnh để mà giúp cho con mình cũng bình tĩnh.
Thứ hai là tố cáo với cả các cơ quan liên quan để có thể vừa giúp cho chính con mình được hỗ trợ mà vừa giúp cho những trẻ em khác không bị rơi vào tình trạng đó.
Có những cái vụ việc mà chúng tôi cũng chứng kiến.
Tư vấn rồi hỗ trợ những cái vụ việc mà thủ phạm đã từng xâm hại đứa trẻ nhưng được gia đình giữ kín và thủ phạm chính vì vậy tiếp tục đi xâm hại những cái đứa trẻ khác.
Các chuyên gia cho rằng, khi phát hiện sự việc, gia đình nên trình báo ngay với các cơ quan chức năng để kịp thời thu thập các bằng chứng pháp lý.
Cơ quan công an các đơn vị địa phương sẽ có trách nhiệm tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm, khẩn trương xác minh, điều tra làm rõ và bảo vệ nạn nhân.
Bản thân là con nghiện ma túy nên Nguyễn Mạnh Tuấn sinh năm 1970 trú tại đường Bến Bắc.
Phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn đã mua ma túy về để vừa sử dụng và vừa bán lẻ cho các con nghiện khác.
Tuấn đã bị công an thành phố Lạng Sơn bắt giữ ngay sau đó.
Vào hồi 14 h ngày 5 tháng 4, tổ công tác làm nhiệm vụ tại đường Bông Lau, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, phát hiện và bắt quả tang đối tượng Nguyễn Mạnh Tuấn, sinh năm 1970, trú tại đường Bến Bắc.
Phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn, tàng trữ trái phép một túi ni lông chứa 0,42 gram heroin.
Đối tượng khai nhận trước đó có mua ma túy với một người.
Đàn ông ở Điện Biên, mục đích để bán lẻ cho các con nghiện ở thành phố Lạng Sơn.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Tuấn đã phát hiện và thu giữ thêm nhiều tăng vật gồm 9 túi ni lông chứa các chất tinh thể màu trắng.
Tám túi ni lông bên trong chứa 1.600 viên ma túy tổng hợp, hai túi ni lông chứa chất dẻo màu đen nghi là nhựa thuốc phiện đã phá nhổ.
Và thu giữ hơn 100 cây thuốc phiện đối tượng Tuấn trồng trong các thùng xốp trên sân thượng.
Và hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Sáng nay ngày 8 tháng 4, ông Lò Văn Biên, Chủ tịch UBND xã Tà Lèng, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên cho biết.
Trên địa bàn vừa phát hiện thi thể bé trai sơ sinh khoảng 3 kg nghi bị sát hại rồi vùi thi thể trước kho của một doanh nghiệp.
Ở xã Tà Lèng, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Theo ông Biên, vào khoảng 3 giờ sáng ngày 4 tháng 4, người của doanh nghiệp trên địa bàn xã ngủ dậy, phát hiện gần kho vật liệu.
Có đống đất bất thường ngay trước cửa.
Kho. Khi mọi người đến kiểm tra thì đã phát hiện một phần thi thể bé sơ sinh nhô lên trên mặt đất.
Ngay lập tức người dân đã nhanh chóng trình báo cơ quan công an để khám nghiệm hiện trường.
Qua khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi cho thấy nạn nhân là bé trai nặng 3 kg, chào đời trước đó không lâu.
Thi thể được trôn cất khá nông, sâu chỉ khoảng 20 cm.
Ông Biên cho biết qua xác định trên đầu và lưng cháu bé có thương tích, nghi bị dùng vật sắc nhọn đâm trúng.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc.
Ban giám đốc Công an tỉnh Điện Biên đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự, kỹ thuật hình sự, Công an thành phố Điện Biên Phủ, Công an thành phố Điện Biên Phủ khẩn trương vào cuộc điều tra và xác minh.
Liên quan đến vụ việc 10 nữ sinh đánh bạn phải nhập viện ở Quảng Ninh.
Theo thông tin mới nhất từ lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Ninh.
Bước đầu đã xác định có cả học sinh trung học cơ sở và trung học phổ thông tại Hạ Long có liên quan đến vụ đánh bạn phải nhập viện.
Hiện tại cơ quan chức năng đã xác định được.
Một số học sinh liên quan trực tiếp đến vụ việc này.
Trước mắt, sở yêu cầu các trường có học sinh liên quan viết bản tường trình toàn bộ sự việc.
Sau đó sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan để làm rõ nguyên nhân và mức độ tham gia đến đâu trong vụ việc này.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 phút ngày 6 tháng 4.
Tại đường bao biển phía sau cung quy hoạch hội chợ và triển lãm Quảng Ninh đã xảy ra xô xát giữa một nhóm người khoảng 10 người.
Qua xác minh của cơ quan công an, nạn nhân bị đánh phải nhập viện là một em học sinh lớp 11 A5.
Trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Lê Thánh Tông, thành phố Hạ Long.
Theo kết quả khám của bệnh viện, em học sinh này bị chấn thương phần mềm, hiện đang được tích cực theo dõi và điều trị.
Hiện Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Ninh đang tiếp tục phối hợp với cơ quan công an, chính quyền địa phương.
Trong việc điều tra xác minh vụ việc để có biện pháp giải quyết và xử lý theo quy định.
Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Ninh cũng sẽ tiếp tục báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Về kết quả thực hiện các nội dung có liên quan đến vụ việc trên để xin ý kiến chỉ đạo.
Lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng, Đào Đại Thắng 14 tuổi ở thôn Cốc Khê, xã Phạm Ngũ Lão, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Đã liên tiếp đột nhập vào nhà bốn hộ dân trên địa bàn xã Toàn Thắng và xã Phạm Ngũ Lão, huyện Kim Động.
Để trộm cắp 51 triệu đồng và 30 chỉ vàng với tổng giá trị trên.
150 triệu đồng. Ngày 18 tháng 3, công an.
Huyện Kim Động nhận được đơn trình báo của ông Nguyễn Văn Chức ở xã Phạm Ngũ Lão, huyện Kim Động.
Về việc gia đình ông bị kẻ gian đột nhập vào nhà trộm cắp với số tiền 40 triệu đồng cùng 18 chỉ vàng 4 số.
Cùng với thời gian này, công an huyện Kim Động đã tiếp nhận được đơn trình báo của ba hộ dân khác.
Ở địa bàn xã Toàn Thắng và Phạm Ngũ Lão, huyện Kim Động.
Về việc bị kẻ gian phá khóa cửa nhà đột nhập trộm cắp 11 triệu đồng cùng 12 chỉ vàng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Kim Động đã nhanh chóng xác minh và điều tra vụ án.
Đến ngày 23 tháng 3, công an huyện Kim Động đã bắt giữ Đào Đại Thắng là thủ phạm gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản trên.
Năm 2018, đối tượng này cũng đã trộm cắp với số tiền là 40 triệu đồng của một gia đình ở xã Phạm Ngũ Lão, huyện Kim Động.
Do dưới tuổi vị thành niên nên công an huyện đã trực tiếp giáo dục răn đe, nhưng với bản chất thích ăn chơi đua đòi.
Đối tượng này lại tiếp tục đi trộm cắp tài sản để lấy tiền tiêu xài.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam với đối tượng Hoàng Văn Hảo sinh năm 1986.
Có hộ khẩu thường trú tại thôn Cốc Sáng, xã Đồng Giáp, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua đấu tranh, Hảo khai nhận vào khoảng 3 giờ sáng ngày bốn tháng 4.
Hảo đi bộ dọc tuyến đường Nhị Thanh, phường Tam Thanh. Khi phát hiện nhà dân sơ hở không có người.
Đã đột nhập vào nhà để trộm cắp tài sản gồm hai laptop, một máy tính bảng, hai điện thoại di động.
Một đồng hồ đeo tay và nhiều tài sản khác có tổng trị giá khoảng 15 triệu đồng.
Sau đó mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Trước đó cũng với thủ đoạn trên, Hảo đã thực hiện chót lọt hai vụ lấy trộm hai xe mô tô trị giá khoảng 35 triệu đồng.
Được biết đối tượng Hảo đã có 4 tiền án, một tiền sự về hành vi trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, trong thời gian qua trên địa bàn quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã liên tục xảy ra những vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản thông qua nhiều hình thức như là nhắn tin, thông báo trúng thưởng hay liên hệ mua hàng.
Trên mạng viễn thông, mạng internet.
Từ vài chục triệu lên đến hàng trăm triệu đồng đã được các bị hại chuyển thành công vào tài khoản.
Của các đối tượng lừa đảo một cách dễ dàng.
Và đến khi nhận ra mình bị lừa thì tất cả đã quá muộn.
Phóng viên antv tại Đà Nẵng đã có phản ánh ngay sau đây.
Chỉ ở nhà nội trợ nên khi được các đối tượng lừa đảo giả danh nhân viên nhà mạng thông báo là mình đã trúng giải nhì.
Một xe máy airblade và một sổ tiết kiệm 200 triệu đồng.
Người phụ nữ trú phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã tin rằng mình may mắn.
Và thực hiện nạp 70 triệu đồng vào một đầu số mobile phone cho bọn chúng mà không hề nghi ngờ.
Nói ra mà thu hút mình vô đó. Cái rồi đưa cho cái số cái chú dạy nhất nó ở ngoài Nghệ An á, đưa cái số điện thoại nó để chị điện qua cái chú nó hỏi xác nhận rồi làm.
Có nhu cầu mua một chiếc MacBook để phục vụ cho công việc.
Và nhu cầu giải trí.
Một bị hại, chú phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triều cũng đã rất cẩn thận.
Xác minh đi, xác minh lại nhiều lần mới quyết định mua sản phẩm trên.
Từ một người nước ngoài bán lại với giá khá hời, rẻ hơn 1/3 giá thực.
Không muốn làm mất cơ hội sở hữu một sản phẩm yêu thích.
Nên khi đối tượng yêu cầu chuyển tiền, người thanh niên này đã đồng ý ngay.
Tôi cũng một phần là tiếc cái máy, một phần là mình tham cái của rẻ rẻ.
hàng chục vụ lừa đảo liên quan đến mạng xã hội với tổng thiệt hại lên đến hơn một tỷ
Tượng.

Chỉ tính riêng những tháng đầu năm 2019, Công an quận Liên Triều đã tiếp nhận hàng chục vụ lừa đảo liên quan đến mạng xã hội.
Với tổng thiệt hại lên đến hơn 1 tỷ 300 triệu đồng.
Chỉ với những thủ đoạn thông thường như gọi điện thoại, kết bạn trên mạng xã hội hay giả danh các cơ quan nhà nước.
Nói bị hại có liên quan đến pháp luật đã khiến nhiều người cả tin, thậm chí lo sợ và đồng ý chuyển tiền vào tài khoản cho bọn chúng.
chỉ với những thủ đoạn thông thường như gọi điện thoại kết bản trên mạng xã hội hay giả danh các cơ quan nhà nước

Như vậy không để mà được người ta, cơ quan công an hướng dẫn. Mặc dù là những thủ.
nói bị hại có liên quan đến pháp luật đã khiến nhiều người cả tin thậm chí lo sợ và đồng ý chuyển tiền vào tài khoản cho bọn chúng

chỉ với những thủ đoạn thông thường như gọi điện thoại hay giả danh các cơ quan nhà nước
nói bị hại có liên quan đến pháp luật đã khiến nhiều người cả tin thậm chí lo sợ và đồng ý chuyển tiền vào tài khoản cho bọn chúng
chỉ với những thủ đoạn thông thường như gọi điện thoại hay giả danh các cơ quan nhà nước

chỉ với những thủ đoạn thông thường như gọi điện thoại hay giả danh các cơ quan nhà nước
nói bị hại có liên quan đến pháp luật đã khiến nhiều người cả tin thậm chí lo sợ và đồng ý chuyển tiền vào tài khoản cho bọn chúng
chỉ với những thủ đoạn thông thường như gọi điện thoại hay giả danh các cơ quan nhà nước
nói bị hại có liên quan đến pháp luật đã khiến nhiều người cả tin thậm chí lo sợ và đồng ý chuyển tiền vào tài khoản cho bọn chúng